Thưa quý vị, sau thành công của chương trình đầu tiên được tổ chức vào tối ngày 12 tháng 10.
Tối qua, đoàn nghi lễ Công an Nhân dân thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động đã tổ chức chương trình hòa nhạc và văn nghệ.
Biểu diễn phục vụ miễn phí cho nhân dân tại phố đi bộ Hồ Gươm.
Tham dự chương trình có đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Và Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Với chủ đề Hà Nội mùa thu, thành phố vì hòa bình.
Chương trình biểu diễn của đoàn nghi lễ Công an Nhân dân tại phố đi bộ Hồ Gươm.
Đã biểu diễn 18 ca khúc ngợi ca Đảng Quang Vinh, Bác Hồ kính yêu, tôn vinh lực lượng công an nhân dân.
Và các tình khúc nổi tiếng về Hà Nội.
Trong đó có thể kể đến các ca khúc như Đất nước trọn niềm vui, Hành khúc thắng lợi, Hành khúc công an nhân dân.
Bài ca non sông, Vũ khúc Tây Nguyên.
Chương trình còn có một số tác phẩm múa như Giáng Sen, Đèn Lồng Đỏ, Dáng đứng Việt Nam.
Và một số ca khúc đơn ca nữ như bài ca thống nhất.
Bài ca Hồ Chí Minh.
Đặc biệt, các nghệ sĩ còn biểu diễn các bài hát, bản nhạc Nga được các thế hệ người dân Hà Nội yêu thích.
Các tác phẩm được thể hiện bởi các tốp ca nam và những nhạc công nổi tiếng.
Đây là lần thứ hai dàn nhạc kèn hùng hậu và các nghệ sĩ ca múa nhạc của đoàn nghi lễ biểu diễn.
Chinh phục công chúng bằng sự đa dạng mới lạ của các kịch mục.
Và cả những thú vị bất ngờ mới về lực lượng nghệ sĩ mang màu áo lính trong lực lượng công an.
Thông qua chương trình đã đưa hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân gần gũi đến với nhân dân.
Làm cho nhân dân thêm tin tưởng và yêu những người lính mặc sắc phục.
Và góp phần hỗ trợ lực lượng công an trong hoạt động bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Giữ gìn an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Mâu thuẫn lâu ngày, trong lúc tức giận, Giàng Xeo Mìn sinh năm 1989, trú.
Tại xã Xuân Hòa, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Đã dùng dao chém tử vong chính mẹ vợ của mình.
Đối tượng vừa bị công an huyện Bảo Yên phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lào Cai.
Bắt giữ về hành vi giết người.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng Mìn khai nhận do nhiều lần bức xúc với vợ và gia đình vợ.
Nên đêm ngày 8 tháng 11, Mìn đã đến nhà của mẹ vợ là bà Giàng Thị Xoa ở huyện Bảo Thắng.
Trong cơn nóng giận, Mìn đã lấy con dao chém bà Xoa và cháu Ly Gieo Dế là con trai của bà.
Xoa, khiến bà Xoa tử vong tại chỗ và em Dế bị thương nặng.
Gây án xong, Mìn nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Cho đến khoảng 4 giờ sáng ngày hôm qua, lực lượng chức năng đã bắt giữ được đối tượng Mìn.
Tại nhà ở xã Xuân Hòa, huyện Bảo Yên.
Với hành vi cố ý gây thương tích, Trần Văn Vũ sinh năm 1989.
Trú tại huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam, vừa bị công an huyện Tiên Phước khởi tố bắt tạm giam.
Do mâu thuẫn cá nhân, trong lúc xô xát với ông Huỳnh Ngọc Hùng.
Vũ đã dùng lưỡi dao trong bấm móng tay của mình đâm ông Hùng thương tích 26%.
Và bỏ trốn vào một bãi vàng ở tỉnh Quảng Ngãi.
Một thời gian sau, Vũ trở về Tiên Phước, sẵn hơi men trong người cộng với bản tính côn đồ.
Vũ tiếp tục gây sự, dùng một cái ghế gỗ đánh vào đầu anh Trần Quốc Rin gây thương tích 18%.
Mặc dù giữa hai người không có mâu thuẫn gì trước đó.
Sau khi gây án, đối tượng bỏ mặc nạn nhân, bỏ trốn khỏi địa phương.
Công an huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa vừa vận động đối tượng Phạm Văn Hậu.
Sinh năm 1989, trú tại xã Đồng Tiến, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Ra đầu thú về hành vi cướp giật tài sản.
Vào sáng ngày 6 tháng 11, một người phụ nữ đến Ủy ban Nhân dân xã Đông Tiến.
Nhận 100 triệu đồng vay từ ngân hàng nông nghiệp huyện Đông Sơn.
Nạn nhân đã bị một nam thanh niên cướp túi đựng tiền để trong giỏ xe đạp.
Tại khu vực khu công nghiệp Đông Tiến thuộc địa bàn thị trấn Rừng Thông.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Đông Sơn xác minh được nghi phạm là Phạm Văn Hậu.
Và vận động đối tượng ra đầu thú, đồng thời giao nộp số tiền 100 triệu đồng vừa cướp giật.
Hiện công an huyện Đông Sơn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Và hoàn tất các thủ tục để trả lại số tiền trên cho người bị hại.
Thị xã Ngã Bảy là một trong những địa phương tiên phong của tỉnh Hậu Giang.
Triển khai thực hiện mô hình camera an ninh.
Qua gần một năm hoạt động thì mô hình này đã nhận được sự tham gia và ủng hộ tích cực.
Của người dân, bà con đã cung cấp cho cơ quan công an nhiều thông tin có giá trị.
Giúp điều tra làm rõ nhiều vụ phạm pháp hình sự, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Đêm ngày 9 rạng sáng ngày 10 tháng 8 vừa qua, kẻ gian đột nhập kho ga trên đường 3 tháng 2.
Phường Ngã Bảy, thị xã Ngã Bảy. Mặc dù kẻ gian cố tình tắt đèn để vô hiệu hóa.
Chiếc camera trong sân, nhưng mọi hoạt động của đối tượng đã bị ghi lại.
Trong khi sự việc đang được điều tra thì vài ngày sau đó, một người dân ở phường Hiệp Thành.
Thị xã Ngã Bảy đến trình báo và cung cấp cho cơ quan công an nhiều thông tin giá trị.
Về vụ trộm cắp vừa xảy ra tại nhà ông đêm trước. Trích xuất cái dữ liệu camera từ hiện trường vụ án, kết hợp với cái việc là trích xuất camera trên các cái tuyến địa bàn trên toàn thị xã. Đây là cái mô hình của camera của công an thị xã. Thì qua đó chúng tôi đã là sàng lọc xác định được cái đối tượng, nắm được cái phương thức hoạt động của đối tượng. Thì từ đó chúng tôi là lập cái kế hoạch.
Tiến hành bắt đối tượng, thu nhiều cái vật chứng quan trọng. Tên trộm bị bắt là Trần Võ Quốc Tuấn, 34 tuổi, trú thành phố Cần Thơ, từng có 3 tiền án về tội gây rối trộm cắp tài sản.
Và gây dối trật tự công cộng mới ra tù đầu năm 2019.
Qua điều tra, cơ quan công an đã thu hồi được nhiều tài sản có giá trị như xe mô tô, laptop.
Tám vụ trộm mà Tuấn thực hiện trên địa bàn thị xã Ngã Bảy và huyện Phụng Hiệp của tỉnh Hậu Giang.
Từ đầu tháng 7 đến khi bị bắt.
Trước đó cũng qua camera được lắp đặt tại một cây xăng trên đường Hùng Vương.
Đoạn thuộc khu vực 3 phường Ngã Bảy, thị xã Ngã Bảy.
Cơ quan công an thu được hình ảnh hai đối tượng khả nghi.
Và tiến hành bắt khẩn cấp hai đối tượng có liên quan trong một vụ ẩu đả làm một người tử vong.
Thị xã Ngã Bảy có chủ trương là xây dựng cái mô hình camera an ninh.
Mặt khác thì cũng vận động người dân là quay những cái đầu camera an ninh mà người dân tự lắp đặt ra lộ.
Kết hợp hai cái việc này thì trên cái địa bàn thị xã Ngã Bảy.
Thì cái mô hình camera an ninh thì phát huy hiệu quả rất là cao.
Cụ thể thì trong năm qua đã điều tra làm rõ là 6 vụ án hình sự xảy ra trên cái địa bàn.
Và những cái vụ án đặc biệt nghiêm trọng và vụ án đặc biệt nghiêm trọng và nghiêm trọng thì đã điều tra làm rõ 100%.
Với kết quả tích cực do mô hình camera an ninh mang lại.
Đến nay, thị xã Ngã Bảy đã xã hội hóa lắp đặt hệ thống camera giám sát.
Trên các trục đường chính của địa bàn.
Bên cạnh ủng hộ sức người sức của.
Nhiều người dân còn tự trang bị hệ thống.
Camera giám sát kết hợp với chuông báo động.
Không chỉ giúp bà con bảo vệ tài sản.
Mà còn góp phần nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm trên địa bàn.
Tại thị trường khu vực miền Nam vừa xuất hiện.
Loại thiết bị biến đổi điện mặt trời xuất xứ từ nước ngoài.
Có ứng dụng phần mềm để theo dõi vận hành hệ thống điện mặt trời trên mái nhà.
Tuy nhiên, theo EVN thì thiết bị này lại có chứa hình ảnh bản đồ có đường lưỡi bò.
Đây là một thủ đoạn tuyên truyền xuyên tạc.
Làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến an ninh quốc gia và chủ quyền lãnh thổ của Việt Nam.
Vi phạm quy định của pháp luật hiện hành.
EVN đã yêu cầu các đơn vị thành viên khẩn trương, nghiêm túc thực hiện kiểm tra.
Rà soát tất cả các trang thiết bị, phần mềm, tài liệu kỹ thuật.
Nhằm phòng ngừa khi mua sắm, kịp thời phát hiện và loại bỏ hình ảnh bản đồ.
Có đường lưỡi bò tại đơn vị.
Phổ biến quán triệt đến tất cả cán bộ công nhân viên thuộc đơn vị.
Để biết và phòng ngừa, tránh mua sắm sử dụng các thiết bị phần mềm.
Có chứa hình ảnh bản đồ có đường lưỡi bò.
Thực hiện tuyên truyền trên website chăm sóc khách hàng.
Và các phương tiện thông tin khác của đơn vị.
Về việc không mua sắm sử dụng các thiết bị, phần mềm, tài liệu kỹ thuật.
Chứa hình ảnh bản đồ có đường lưỡi bò.
Để đối tác khách hàng sử dụng điện được biết.
Đối với trường hợp phát hiện các thiết bị, phần mềm, tài liệu kỹ thuật.
Của đối tác, khách hàng sử dụng điện.
Có chứa hình ảnh, có bản đồ, có đường lưỡi bò.
Đơn vị báo cáo và phối hợp với chính quyền địa phương.
Làm việc với đối tác, khách hàng sử dụng điện.
Để yêu cầu loại bỏ hình ảnh xuyên tạc.
Hoặc chấm dứt sử dụng các thiết bị, phần mềm, tài liệu kỹ thuật nói trên.
Thưa quý vị và các bạn, theo thống kê cho thấy.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội hiện nay.
Có trên 6,6 triệu phương tiện giao thông đường bộ.
Trong đó có khoảng 5,9 triệu xe máy.
Phương tiện giao thông trong giai đoạn.
Năm 2011 đến năm 2018.
Xe máy đã tăng 6,75% mỗi năm.
Phương tiện tăng nhanh.
Thế nhưng hạ tầng giao thông.
Lại không được quan tâm đúng mức.
Đã dẫn tới quá tải hệ thống đường bộ.
Tình trạng ùn tắc giao thông đang ngày càng phức tạp.
Để giải quyết tình trạng này.
Trong tương lai, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Đang lấy ý kiến đóng góp xây dựng đề án.
Phân vùng hạn chế hoạt động của xe máy.
Phù hợp với cơ sở hạ tầng và năng lực phục vụ.
Của hệ thống vận tải hành khách công cộng.
Tiến tới dừng hoạt động xe máy trên địa bàn.
Các quận vào năm 2030.
Trong đó có một điểm đáng lưu ý.
Đang nhận được sự quan tâm đặc biệt của dư luận.
Đó là sẽ hạn chế xe máy khi vận tải công cộng.
Đáp ứng được hơn 60% nhu cầu đi lại.
Của người dân. Mục tiêu này.
Liệu có hoàn thành được trong vòng 10 năm nữa hay không?
Cùng theo dõi trong câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Câu chuyện 10 năm.
Về tương lai tưởng chừng như là khá là dài.
Thế nhưng mà muốn dự đoán.
Chuẩn xác hơn về tương lai.
Thì chúng ta hãy cùng nhìn về quá khứ.
Câu chuyện của 10 năm trước đây của quá khứ.
Sẽ giúp chúng ta có những dự đoán.
Chuẩn xác hơn về câu chuyện 10 năm của tương lai.
Vậy thì trong 10 năm của quá khứ.
Và thậm chí là nhiều năm hơn nữa.
Thì giao thông công cộng tại Hà Nội đã phát triển như thế nào?
Và hãy cùng chúng tôi tìm hiểu.
Xe buýt, phương tiện vận tải công cộng được xem là.
Chủ chốt nhất hiện nay, phát triển ngót nghét.
Vài thập kỷ, được nhiều cơ chế.
Chính sách tạo điều kiện ưu đãi cho phát triển.
Khuyến khích người dân sử dụng phương tiện vận tải.
Hành khách công cộng như hỗ trợ giá vé.
Mỗi năm, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Phải chi 1.400 tỷ.
Để trợ giá cho hoạt động này.
Dù quỹ đất cho hạ tầng giao thông eo hẹp.
Nhưng vẫn mạnh dạn dành 1/3 diện tích mặt đường.
để dành cho xe buýt.
Thế nhưng vẫn chỉ dừng lại ở khoảng 12.
Và thậm chí.
Là còn đang trên đà sụt giảm.
Có một thực tế là cái sản lượng hành khách.
Đi bằng xe buýt.
Hàng giao thông công cộng nói chung.
Xe buýt nói riêng hiện nay.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Là chúng ta đang có cái sản lượng.
Suy giảm dần theo thời gian.
Thậm chí, con số thống kê 12.

Còn bao gồm cả những loại hình vận tải công cộng khác.
Chứ thực tế, xe buýt không đạt tới con số này.
Nếu mà con số chính thức.
Là vận tải hành khách công cộng cho đến nay.
Sang năm thì quy hoạch lại đi quy định.
thế nhưng năm nay hai nghìn mười chín
Thì chỉ cỡ 15% thôi.
mới đáp được mười năm
Mà trong 15% ấy.
Thì xe buýt chỉ hơn 8% thôi.
Còn lại là những.
Ông taxi xe ôm, xe Grab.
Cố kể vào vận tải hành công cộng.
Thì mới được như thế.
Và chúng ta cũng biết rằng là.
Nếu mà phát triển vận tải hành khách công cộng.
Bằng xe buýt hết cỡ đi.
Thì theo tôi nghiên cứu.
Cũng không thể đáp ứng được tới 30%.
Cứ cho là xe buýt phát triển hết cỡ.
Cũng chỉ đạt 30%.
Vậy chúng ta lấy đâu ra hơn 30% nữa?
Để đạt mục tiêu hơn 60.
Để có thể hạn chế xe máy đây?
Câu trả lời chính là những tuyến đường sắt đô thị.
Thế nhưng, nhìn lại một trong những tuyến đường sắt đô thị.
Đầu tiên của Hà Nội.
Đó là tuyến đường sắt Cát Linh Hà Đông.
Được khởi động sớm nhất từ năm 2004.
Đến nay, sau 15 năm.
Vẫn chưa thể đi vào hoạt động.
Và cái mốc 2030.
Cũng chỉ còn 10 năm nữa.
Liệu chúng ta có thể hoàn thành được bao nhiêu tuyến đường sắt trên cao như vậy?
Trong khi để hoàn thành mục tiêu trên 60%.
Chúng ta cần đưa vào hoạt động.
8 tuyến đường sắt đô thị.
Khoảng 200 tuyến buýt.

Một viễn cảnh mù mịt.
Khó ai có thể đạt được niềm tin.
Cái phát triển vận tải hành khách.
Công cộng của chúng ta.
Mặc dù đã có quy hoạch.
Có nằm trong cái quy hoạch mà Thủ tướng duyệt.
cho quyết định năm trăm mười chín
Và theo cái quy định này thì là.
đến năm hai nghìn ba mươi
Thì giao thông vận tải hành khách công cộng.
Và phải đảm bảo tới mức 50 đến 55%. Thế.
Trong khi đó thì đề án phải đề ra là gì?
Là ít nhất là 60.
Trên 64,8.
Có nghĩa là thậm chí.
Được thực hiện đúng kế hoạch.
Đúng quy hoạch đi nữa.
Thì sau năm 30 vẫn chưa đạt.
Để chúng ta hạ chế xe máy.
Thế thì trong 10 năm tới.
Hy vọng chính là phát triển đường sắt đô thị.
Thì vẫn cũng được.
Nhưng mà tình hình này chúng ta thấy là cái.
Khó mà có thể đáp ứng được.
Mặc dù mục tiêu là như vậy.
Nhưng xem ra với mức độ tăng trưởng.
Và phát triển có thể nói là.
Vô cùng chậm chạp.
Của hạ tầng giao thông.
Cũng như các phương tiện vận tải công cộng.
Thì mục tiêu này xem ra khó có thể hoàn thành được.
Đã không ít lần chúng ta chứng kiến.
Những mục tiêu phát triển giao thông nói chung.
Được đặt ra nhưng không thể hoàn thành.
Và cũng không ít những câu chuyện.
Về những dự án mãi mãi vẫn chỉ nằm trên giấy.
Người dân thủ đô cũng đã được nghe kể.
Rất, rất nhiều lần.
Có thể bạn quan tâm.
Sáng ngày hôm nay sẽ dành thời lượng.
Để bàn về.
Lợi ích của việc tập luyện thể dục thể thao.
Cụ thể là chạy bộ.
Theo các chuyên gia, khi tâm trạng đang bị dồn nén.
Thì việc tập thể dục 1 giờ sẽ tốt hơn gấp 3 lần.
So với dành thời gian để nghỉ ngơi.
Và chạy bộ chính là một phương pháp hoàn hảo.
Giải phóng mọi lo âu căng thẳng.
Chạy bộ thường xuyên không những giúp bạn.
Có một vóc dáng đẹp.
Mà việc chạy bộ thường xuyên giúp cơ thể.
Tiêu hao lượng mỡ thừa trong cơ thể.
Làm cho các cơ trở nên săn chắc hơn.
Giúp bạn có được vóc dáng đẹp.
Bên cạnh đó, chạy bộ thường xuyên.
Giúp bạn ổn định tim mạch.
Chạy bộ làm tăng huyết áp.
Tăng cholesterol HDL có lợi.
Từ đó cải thiện lượng đường máu.
Giúp giảm khả năng mắc các bệnh liên quan.
Tới tim mạch đến 4.
Ngoài ra, chạy bộ thường xuyên.
Giúp bạn có tinh thần thoải mái.
Giảm được tình trạng stress.
Có tinh thần thoải mái để bắt đầu.
Một ngày mới làm việc tràn năng lượng.
Vâng, chạy bộ là một môn thể thao đơn giản.
Nhưng mang lại hiệu quả khá cao.
Cho sức khỏe.
Có rất nhiều hình thức khác nhau.
Như là chạy đường dài, chạy địa hình.
Và mỗi một hình thức thì đều mang lại.
Những hiệu quả về mặt sức khỏe lẫn vóc dáng.
Chạy bộ không đòi hỏi quá nhiều kỹ năng.
Như là những môn thể thao khác.
Tuy nhiên vẫn có không ít người.
Còn mắc phải các lỗi sai cơ bản.
Mà nếu không cẩn thận thì có để.
Có thể dẫn đến mất cơ chấn thương.
Hay là nghiêm trọng hơn nữa.
Đó là vấn đề về tim mạch khi chạy bộ chưa đúng cách.
Sau đây sẽ là những hướng dẫn cơ bản.
Cho những người lần đầu mới chạy bộ.
Có thể tham khảo để có những vòng chạy thật an toàn.
Là một người có nhiều năm kinh nghiệm.
Trong môn thể thao chạy bộ.
Anh Lê Bảo Long, nhóm trưởng một câu lạc bộ chạy.
Chia sẻ với những người mới bắt đầu.
Tham gia bộ môn chạy.
Thường hay gặp phải những sai lầm phổ biến.
Là thường không lượng sức mình.
Mà tập luyện quá sức.
Giai đoạn đầu là giai đoạn cơ thể bạn.
Còn chưa thích nghi và quen.
Với cường độ vận động.
Khi tập với cường độ cao.
Dễ dẫn đến đau nhức cơ, mệt mỏi.
Và điều này khiến bạn dễ dàng nghĩ tới.
Việc bỏ cuộc chỉ sau 2 đến 3 ngày.
Còn trong cái quá trình chạy thì.
Khi một người mới chơi.
Thì nên chú ý một chút.
Về cái phần những cái phần bài tập.
Có nghĩa bài tập thì nó gồm có cái.
Những người chạy bộ gọi là pace.
Và cái thứ hai là cái cự ly mình chạy.
Thì mình phải có mục tiêu.
Khi mình có mục tiêu như thế, mình sẽ xác định được là mình.
Bài tập mình như thế nào để nó phù hợp.
Ví dụ một người chạy 10 cây.
Người ta không thể nào người ta luyện tập.
Cái bài 21 cây được.
Hoặc là những người chạy 21 cây.
thì họ không thể nào luyện tập cái bài năm cây được
Khi họ luyện tập cái này 5 cây.
Thì họ sẽ không chạy được cái bài 21.
Thế thì trong cái quá trình tập luyện.
Thì đơn giản nhất là.
Cần chú ý đến cái việc khởi động trước khi chạy.
Và giãn cơ sau khi chạy.
Nhiều chuyên gia thể thao cũng cho biết.
Dù bài tập có đơn giản hay cường độ như thế nào.
Thì việc nghỉ ngơi rất cần thiết.
Để cơ thể bạn được nghỉ.
Hồi phục và phát triển.
Thì khi họ chạy thì họ lên.
Lắng nghe cái cơ thể của mình.
Khi mà mình chạy.
Bởi vì có cái tốc độ.
Cũng như cự ly.
Thì nó phù hợp với từng người một.
Có thể là bạn chuyển từ một môn thể thao khác.
Sang môn chạy bộ.
Thế thì cái thể lực bạn rất là tốt.
Bạn có thể đủ thể lực để bạn chạy 10 cây.
Nhưng bạn chạy không đúng cái tốc độ của mình.
Cũng như là bị bạn chạy quá tải.
Thì nó sẽ dễ gây chấn thương.
Cái quan trọng nhất khi một người chạy.
Thì mọi người phải biết.
Lắng nghe cái cơ thể của mình.
Tức là mình cảm thấy mệt.
Lúc ở giai đoạn nào và mình có thể dừng được đúng lúc.
Bởi vì khi cái môn chạy bộ nó còn rất là hay.
Mà mình thấy nó khác.
Tất cả môn thể thao khác.
Bởi vì mình cũng chơi khá nhiều môn.
Thì nó có sự có giống như ham.
Tức là khi mà người ta chạy.
Ta cảm thấy ham và họ thích.
Và khi thích như thế thì họ thường họ hay.
Bị cuốn vào.
Và rất là dễ gây chấn thương.
Thế thì cái quá trình.
Lắng nghe cơ thể của mình rất là quan trọng.
Trong quá trình chạy.
Chúng ta cũng cần lưu ý vấn đề tiếp nước trước.
Và sau khi tập.
Để bài tập có hiệu quả cao nhất.
Bên cạnh đó, chế độ dinh dưỡng cũng cần được chú trọng.
Với cái chế độ dinh dưỡng ấy.
Thì những cái cự ly ngắn.
Ví dụ như 5 cây hay 10 cây.
Thì thực ra không cần để ý quá nhiều đến chế độ dinh dưỡng.
Nhưng những cái cự ly xa hơn.
Ví dụ như 21 cây hay 42 cây.
Thậm chí bây giờ có những cự ly như 100 cây.
Chạy đường trêu.
Thế thì trong cái quá trình luyện tập.
Thì cái chế độ dinh dưỡng rất là quan trọng.
Vì cái cơ thể của mình nó giống như cỗ máy. Khi.
Và khi tiêu hao năng lượng như thế thì mình cần phải nạp vào.
Thì cái quá trình lạc vào của mình là.
Trước và sau khi chơi.
Cũng như trong khi mình chơi.
Thì nó sẽ đạt cái hiệu quả cao nhất.
Cho cái việc luyện tập của mình.
Một điều nữa cũng cần lưu ý.
Với những người mới chạy.
Đó chính là mua sắm những vật dụng chất lượng.
Phục vụ cho nhu cầu tập luyện.
Hãy nên sắm cho mình một đôi giày chạy bộ.
Để nâng cao hiệu quả tập luyện.
Cũng như giảm thiểu chấn thương.
Đồng thời, lựa chọn đồ tập phù hợp với.
Vóc dáng cơ thể.
Từng mùa nhất định.
Hãy nhớ rằng việc tập luyện.
Cần có thời gian.
Đừng bỏ cuộc sau một hoặc vài ngày.
Hãy ghi nhớ những điều trên.
Để chạy bộ đúng cách.
Và giữ vững cho bản thân một tâm thế tinh thần tốt.
Giúp bạn tiến đến một cuộc sống.
Lành mạnh, khỏe mạnh và hạnh phúc hơn.
Một đôi giày chạy bộ tốt.
Sẽ giúp cho chúng ta tập luyện.
Hăng say hơn và ít bị chấn thương khi tập luyện.
Thế nhưng không phải ai cũng biết cách.
Chọn giày chạy bộ tốt như ý.
Để luôn cảm thấy thoải mái khi tập luyện.
Và sau đây sẽ là những lưu ý khi chọn giày chạy bộ.
Mà một người mới bắt đầu.
Với môn chạy bộ cần lưu ý.
Bạn đo chiều dài.
Và chiều rộng chân bạn.
Khi đã mang tất và so sánh các số này.
Với các thông số hãng sản xuất đưa ra.
Nếu bạn đang phân vân.
Giữa hai size giày gần nhau.
Như size 38,5 và 39.
Hãy chọn size lớn hơn.
Không chọn theo size giày thường.
Giày hay đi hàng ngày có thể không cùng.
Kích cỡ với giày thể thao.
Bạn không thể căn cứ vào cỡ giày mình hay đi.
Để chọn giày chạy bộ.
Bạn hãy thử giày vào buổi tối.
Vì đây là lúc châm có kích cỡ lớn nhất.
Sau một ngày đi lại nhiều.
Kích cỡ này sẽ phù hợp hơn.
Cho những buổi tập chạy bộ.
Vì chân sẽ ít nhiều tăng kích cỡ.
Khi bạn vận động.
Chọn giày chạy bộ theo địa hình tập luyện.
Mỗi loại giày chạy bộ thích hợp.
Với một địa hình chạy bộ khác nhau.
Nên bạn cần xác định.
Mình hay tập ở đâu để chọn lựa chính xác hơn.
Thay giày nếu tập không thoải mái.
Bạn cần đổi giày mới ngay.
Nếu thấy đôi giày mình mới mua.
Không đủ êm ái.
Gây phồng rộp ở chân, dễ trơn trượt.